Lượng gạo xuất khẩu hàng năm khoảng 4,5 đến 5 triệu tấn, trị giá đạt bình quân từ 2,2 đến 2,3 tỷ đô la Mỹ một năm.
Giai đoạn 2021-2030, lượng gạo xuất khẩu hàng năm khoảng 4 triệu tấn, trị giá đạt từ 2,3 đến 2,5 tỷ đô la Mỹ một năm.
Cơ cấu gạo xuất khẩu cũng thay đổi. Đến năm 2030, gạo thơm, gạo đặc sản, gạo Japonica chiếm 40.
Gạo nếp 25%, gạo dinh dưỡng khác hơn 10%, gạo trắng thường chiếm 25%.
Theo các chuyên gia, để phát triển thị trường xuất khẩu gạo bền vững, nhất thiết phải giảm lượng, tăng chất bằng cách.
Nâng cao chuỗi giá trị, xây dựng thương hiệu, tăng sức cạnh tranh.
Theo chiến lược nêu trên, đến năm 2030, lượng gạo xuất khẩu chỉ còn 4 triệu tấn, tức là đã giảm hơn 1 triệu tấn.
Nhưng trị giá tăng lên gần nửa tỷ đô la Mỹ so với hiện nay.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu phần đầu bài Xây dựng giá trị thương hiệu hạt gạo Việt Nam.
Của nhóm phóng viên cơ quan thường trú báo Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bài đăng ba kỳ trên báo Nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trung bình mỗi năm, Việt Nam xuất khẩu hơn 5 triệu tấn gạo, mang về kim ngạch hơn 2 tỷ đô la Mỹ.
Nếu xét về sản lượng, nước ta luôn đứng trong tốp đầu thế giới, nhưng về giá thì thua kém các nước trong khu vực.
Kể cả những nước đi sau như Pakistan.
Giá trị thấp là một trong những nguyên nhân dẫn đến đời sống nông dân trồng lúa còn gặp nhiều khó khăn.
Đồng bằng sông Cửu Long là vựa lúa lớn nhất, đóng góp khoảng 90% lượng gạo xuất khẩu của cả nước.
Song trồng lúa lại là một trong những công việc đem lại thu nhập thấp nhất.
Chỉ tính 30 huyện thuộc 8 tỉnh, thành phố là An Giang, Đồng Tháp, Kiên Giang, Hậu Giang.
Cần Thơ, Sóc Trăng, Tiền Giang, Long An.
Sản lượng lúa của các huyện này hiện chiếm 50% tổng sản lượng lúa gạo của đồng bằng sông Cửu Long.
Và 75% sản lượng xuất khẩu của cả nước.
Nhưng đời sống người trồng lúa lại rất bấp bênh.
Nông dân Trần Văn Sửa ở ấp Hương Trang, xã Bình Hòa Trung, huyện Mộc Hóa, Long An cho biết.
Năm 1986, khi di cư từ huyện Cần Đước, Long An về xã Bình Hòa Trung để lập nghiệp.
Gia đình tôi được nhà nước cấp 1,5.
Hectare đất hoang hóa cải tạo trồng lúa. Sau hơn 30 năm vất vả, gia đình đã tích cóp được 3 hectare.
Tuy nhiên, diện tích trồng lúa này chỉ đủ cho 4 nhân khẩu trong gia đình đủ sống.
Chưa thể vươn lên làm giàu.
Hiện 3 hectare lúa của gia đình ông Sửa nằm trong cánh đồng lớn trồng lúa chất lượng cao.
Ứng dụng cơ giới hóa sản xuất lúa để xuất khẩu.
Tuy nhiên, tích lũy từ trồng lúa rất ít.
Ông Sửa phân tích, hộ gia đình có 2 hectare đất trồng lúa ba vụ.
Thì chỉ mới thoát nghèo.
Ba hectare thì vươn lên hộ khá.
Để làm giàu được trên mảnh đất chuyên canh trồng lúa.
Thì phải có từ 5 hectare trở lên.
Trong khi đó, thực tế tại đồng bằng sông Cửu Long.
Các hộ sở hữu đất trồng lúa dưới 1 hectare lại chiếm phần lớn.
Bà Nguyễn Thị Út, ấp Phú Tiểu, xã Phú Nhuận, Cai Lậy, Tiền Giang cho biết.
Gia đình tôi canh tác 0,5 hectare lúa.
Do không tham gia cánh đồng lớn, chỉ lấy công làm lời.
Dẫn đến năng suất thấp, đầu ra phụ thuộc.
Hoàn toàn vào thương lái.
Năm nào xuất khẩu mạnh, gần đến ngày thu hoạch.
Giá lúa tăng, thương lái tranh nhau đặt tiền cọc mua lúa.
Năm nào xuất khẩu giảm, đến mùa thu hoạch bị thương lái ép giá.
Gia đình có bốn người, trong ba vụ lúa.
Vụ đông xuân thu lãi khoảng 10 triệu đồng.
Hai vụ hè thu và thu đông thì lãi khoảng 14 triệu đồng.
Cả năm tổng thu lợi nhuận được 24 triệu đồng.
Tính trên đầu người, thu nhập mỗi người chỉ được khoảng 500.000 đồng một người một tháng.
Tiết kiệm lắm cũng vừa.
Đủ chi tiêu hàng ngày.
Là người gắn bó với cây lúa ở đồng bằng sông Cửu Long gần 40 năm.
Giáo sư tiến sĩ Bùi Trí Bửu.
Nguyên Viện trưởng Viện Khoa học Kỹ thuật Nông nghiệp miền Nam thừa nhận.
Đời sống của người trồng lúa hiện nay còn nghèo.
Nghiên cứu của chúng tôi nhiều năm về chuỗi giá trị ngành hàng gạo cho thấy.
Người trồng lúa chỉ hưởng từ 13 đến 15% trong chuỗi.
Nếu bán gạo trong thị trường trong nước với giá bình quân 15.000 đồng một kg.
Theo thống kê.
Quy mô sản xuất trung bình của hộ trồng lúa ở đồng bằng sông Cửu Long là 1 hectare một hộ.
Trong đó có 38,4% hộ sản xuất dưới 0,5 hectare.
bốn mươi tám hai hộ từ năm đến hai hectare
Và 13,4% hộ có diện tích hơn 2 hectare.
Còn ở Thái Lan, bình quân mỗi hộ trồng lúa 3 hectare.
Xét về thu nhập, nông dân trồng lúa Việt Nam luôn thấp hơn so với các nước trong khu vực.
Cụ thể, tại vùng được mệnh danh là vựa lúa lớn nhất Việt Nam này.
Mỗi hộ canh tác 3 vụ lúa chỉ thu lợi nhuận từ 35 đến 40 triệu đồng một hectare một năm.
Thấp hơn Thái Lan 2,7 lần và 1,5 lần so với Indonesia, Philippines.
Từ kinh nghiệm xây dựng thương hiệu và xuất khẩu gạo nhiều năm.
Ông Phạm Thái Bình, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Nông nghiệp Công nghệ cao Trung An.
Thành phố Cần Thơ thẳng thắn nhìn.
Mỗi năm sản lượng lúa thu hoạch của nước ta khoảng từ 38 đến 40 triệu tấn.
Để tiêu thụ hết lúa, chúng ta phải đẩy mạnh xuất khẩu.
Xuất khẩu gạo nước ta luôn đứng ở tốp đầu, nhưng giá trị lại đứng hạng thấp nhất nhì thế giới.
Điều này thể hiện rõ chất lượng thương hiệu gạo nước ta vô cùng mờ nhạt.
Ông Bình dẫn chứng hàng loạt nguyên nhân mà theo ông là do phương thức sản xuất lúa vẫn còn mang nặng lối truyền thống.
Nông dân thường tự quyết định loại giống sẽ trồng và thường sử dụng giống nhà.
Giữ lại giống lúa thu hoạch vụ trước để gieo trồng vụ sau.
Mà không dùng giống xác định dẫn đến chất lượng lúa thấp, độ thuần không cao.
Quy mô sản xuất nhỏ, giá trị gia tăng trong sản xuất lúa gạo thấp.
Cho nên người nông dân không có tích lũy để đầu tư.
Cùng quan điểm, ông Trần Xuân Long, trưởng phòng quản lý xuất khẩu gạo.
Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương nêu lên hàng loạt những tồn tại của ngành lúa gạo hiện nay như.
Xuất khẩu gạo thiên về bề rộng, chưa chú trọng cải thiện về chất lượng.
Bảo đảm an toàn thực phẩm. Sản xuất canh tác còn nhiều bất cập, chưa gắn với thị trường.
Hạn chế trong chuỗi sản xuất lúa gạo là chưa hài hòa lợi ích giữa các tác nhân trong chuỗi giá trị.
Mà người chịu thiệt thòi nhất chính là nông dân.
Liên kết sản xuất và tiêu thụ kết quả còn hạn chế.
Theo các chuyên gia, Việt Nam đã có thời điểm trở thành nước xuất khẩu gạo lớn thứ hai sau Thái Lan.
Tuy nhiên, nếu so với giá gạo 25% tấm xuất khẩu giữa Việt Nam và Thái Lan.
giai đoạn hai nghìn ba hai nghìn mười sáu
Giá gạo của Thái Lan luôn cao hơn.
Cụ thể, mức giá xuất khẩu gạo loại này của Việt Nam giao động từ 161,5 đến 426 đô la Mỹ một tấn.
So với Thái Lan là từ 176 đến 603 đô la Mỹ một tấn.
Thậm chí, vào năm 2008, giá xuất khẩu gạo 25% tấm của Thái Lan cao gần gấp 2 lần gạo Việt Nam.
Hiện thị phần gạo Việt Nam chiếm khoảng 15% tổng sản lượng xuất khẩu gạo toàn thế giới.
Nhưng kim ngạch hàng năm mang về chỉ hơn 2 tỷ usd trong tổng số 15 tỷ usd kim ngạch xuất khẩu gạo của toàn thế giới.
Rõ ràng, xuất khẩu gạo nước ta lượng nhiều nhưng không chất.
Nếu gạo Việt Nam có thương hiệu, chiếm 15% thị trường xuất khẩu, kim ngạch có thể đạt 3 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Giáo sư tiến sĩ Bùi Chí Bửu so sánh, trong khi Thái Lan giá gạo trung bình xuất được 500 đô la Mỹ một tấn.
Thì gạo Việt Nam chỉ được từ 360 đến 400 usd một tấn.
Còn ở Ấn Độ, họ đã xây dựng được thương hiệu gạo đặc sản Basmati xuất khẩu sang thị trường khó tính châu Âu.
Loại gạo này được các khách sạn 5 sao ở châu Âu tiêu thụ với giá hàng nghìn đô la Mỹ một tấn.
Hiện nay thị trường lúa gạo thế giới đang có xu hướng bất lợi khi nguồn cung gạo tăng mạnh.
Các nước nhập khẩu truyền thống của Việt Nam đang tiến tới tự túc lương thực, đưa ra nhiều rào cản thương mại.
Các nước xuất khẩu gạo cạnh tranh trực tiếp như Thái Lan, Ấn Độ đã và đang xây dựng nâng cao chuỗi giá trị hạt gạo để đẩy mạnh xuất khẩu.
Từ xu hướng chung trong lĩnh vực lúa gạo của thế giới cho thấy, quan điểm sản xuất lúa gạo lấy số lượng càng nhiều càng tốt đã trở nên lạc hậu.
Đồng thời, đặt ngành lúa gạo Việt Nam đứng trước thách thức phải cải thiện mạnh mẽ trong năng lực sản xuất kinh doanh để tồn tại.
Hiện nay liên kết trực tiếp nông dân với doanh nghiệp chỉ chiếm chưa đến 4% tổng sản lượng lúa thu hoạch hàng năm ở đồng bằng sông Cửu Long.
Điều này đồng nghĩa với việc có đến 96% nông dân trồng lúa vẫn sản xuất đơn lẻ, đứng ngoài chuỗi giá trị hạt gạo.
Tại Long An, với khoảng 234.000 hectare đất trồng lúa, sản lượng đứng thứ tư khu vực đồng bằng sông Cửu Long, với gần 3 triệu tấn lúa một năm.
nhưng chỉ mới có mười bảy doanh nghiệp trồng lúa
Doanh nghiệp tham gia cánh đồng lớn với tổng diện tích hơn 25 ha.
Điều đáng nói là trong số này mới chỉ có 5 doanh nghiệp xây dựng dự án, phương án cánh đồng lớn được tỉnh Long An phê duyệt.
Nông dân Nguyễn Văn Luyến, ấp Cả Cát, xã Vĩnh Lợi, huyện Tân Hưng, Long An canh tác 40 hectare lúa cho biết.
Việc liên kết sản xuất và ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật, sử dụng giống lúa chất lượng cao để sản xuất lúa hàng hóa hiện đã là xu thế được khá đông nông dân ứng dụng.
Sản xuất lúa theo phương thức bốn nhà mang lại hiệu quả cao trên từng đơn vị diện tích.
Chi phí sản xuất giảm, lợi nhuận tăng cao hơn sản xuất theo kiểu truyền thống.
Tuy nhiên, cái khó mà nông dân trồng lúa đang gặp là chưa thể gắn kết bền vững được với doanh nghiệp.
Lâu nay, doanh nghiệp xuất khẩu gạo còn trông chờ vào các địa phương tổ chức sản xuất xong thì tham gia khâu thu mua nhưng vẫn không nhiều.
Doanh nghiệp chưa xây dựng phương án tổ chức sản xuất theo cách một doanh nghiệp, một cánh đồng lớn.
Giá cả doanh nghiệp thỏa thuận với nông dân trước một tuần cho nên không cạnh tranh được với thương lái.
Nói chung, doanh nghiệp chưa mặn mà liên kết với người trồng lúa, vào chính vụ thu hoạch thì rơi vào điệp khúc được mùa thì mất giá.
Theo giám đốc Hợp tác xã Tiên Tiến, xã Bình Hòa Trung, huyện Mộc Hóa, Long An, Huỳnh Văn Cư.
Phong trào trồng lúa chất lượng cao trong cánh đồng lớn do hợp tác xã tổ chức sản xuất đã chuyển hóa được tập quán sản xuất của nông dân.
Thông qua ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật trong canh tác.
Năng suất lúa tăng, chi phí sản xuất giảm, tạo ra được sản phẩm chất lượng nhưng thị trường tiêu thụ vẫn gặp khó khăn.
Hợp tác xã có liên kết bao tiêu với một doanh nghiệp, tuy nhiên đến nay vẫn không thực hiện được, cho nên vẫn phải phụ thuộc vào thương lái.
Năm 2008, Hợp tác xã Mỹ Thành, xã Mỹ Thành Nam, huyện Cai Lậy, Tiền Giang là hợp tác xã đầu tiên trong cả nước được cấp chứng nhận sản xuất lúa chất lượng cao, an toàn.
Theo tiêu chuẩn Global Gap và được một doanh nghiệp bao tiêu toàn bộ sản phẩm với giá bán cao hơn thị trường 20%.
Nông dân, xã viên hợp tác xã rất phấn khởi, thu nhập tăng lên nhanh chóng.
Thế nhưng sau vài năm, hạt lúa chất lượng cao an toàn của Mỹ Thành lại được bán như giá lúa thông thường do công ty này không ký hợp đồng bao tiêu nữa.
Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An Lê Văn Hoàng thừa nhận.
Lâu nay, việc xây dựng vùng nguyên liệu hoặc thực hiện liên kết sản xuất và tiêu thụ lúa gạo của thương nhân chỉ mang tính khuyến khích.
Một số doanh nghiệp gặp khó khăn về vốn, không thể mở rộng hoặc có xu hướng thu hẹp lại diện tích cánh đồng lớn.
Một số doanh nghiệp không ký hợp đồng với nông dân do bà con không sản xuất theo đơn đặt hàng của công ty.
Doanh nghiệp không thỏa thuận được giá cả với nông dân và không cạnh tranh được với thương lái, cho nên thường xảy ra tình trạng phá vỡ hợp đồng khi bước vào thu hoạch.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần đầu bài Xây dựng giá trị thương hiệu hạt gạo Việt Nam của nhóm phóng viên cơ quan thường trú báo Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bài đăng ba kỳ trên báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình sau.